Năm mùa thu lịch sử đã đi qua, nhưng sự kiện ngày 19 tháng 8 năm 1945 vẫn in sâu trong tâm trí mỗi người dân Việt Nam.
Có được dấu ấn đậm nét đó, những người yêu âm nhạc luôn nhớ đến những bản hành khúc cách mạng làm sống lại khí thế hào hùng của dân tộc.
Và trong những ngày thu tháng 8 này, mời quý vị khán giả cùng lắng nghe những giai điệu mà mỗi khi vang lên.
Luôn làm trào dâng niềm tự hào trong mỗi trái tim người dân Việt Nam.
Ca khúc 19 tháng 8 của nhạc sĩ Xuân Oanh.
Đó là khúc ngợi ca chiến thắng của quần chúng nhân dân trước thực dân, phong kiến và phát xít.
Khúc ngợi ca chứa đựng trong đó cả một rừng người bừng bừng khí thế giữa bạt ngàn cờ đỏ tung bay.
Đến với gia đình cố nhạc sĩ Xuân Oanh vào ngày đầu tháng 8, dường như ký ức về cuộc tổng khởi nghĩa mùa thu năm ấy vẫn sống mãi.
Được biết, hành khúc 19.
Tháng 8 gắn bó với 75 năm lịch sử của dân tộc, được người cán bộ Việt Minh Xuân Oanh sáng tác nên chỉ trong một buổi chiều. Ngày 19 tháng 8 năm 1945 đánh dấu sự thắng lợi của vùng lên lãnh thổ Anh thống trị.
Khi ông hòa cùng dòng người nô nức mừng thắng lợi, diễu hành từ con phố Hàng Bài tới quảng trường Nhà Hát lớn của thủ đô.
Ông vừa đi vừa viết lời bài hát lên những tờ báo cũ, vỏ bao thuốc lá.
Cứ thế, xúc cảm tuôn trào.
Viết đến đâu, ông lại hát vang đến đó, cùng cả dòng người hát hòa ca bằng tất cả tinh thần thăng hoa của những người đi giành lại tự do.
Độc lập cho mình, cho dân tộc mình.
Sau này khi lớn lên thì bố tôi có nói chuyện.
Tôi có bảo sao mà bố lại làm được cái bài hát như thế hồi 22 tuổi, rất là trẻ.
Và khi đó thì bố tôi nói rằng là bố cũng không biết tại sao bố làm được cái bài ấy.
Có là cái bài hát đó nó không phải là của bố.
Nó là của một cái không khí của một cái dân tộc khao khát tự do.
Khi được nghe bài hát 19 tháng 8, lúc nào tôi cũng thấy một sự sôi động ở trong đó.
Một sự hào hùng, một không khí rất hào hùng của dân tộc ở trong đó.
Cái không khí của đất nước lúc đó nó phải cực kỳ là sôi động, cực kỳ là nhiệt huyết để có thể mà một chàng trai mà không biết gì về quá nhiều về nhạc.
Lại có thể sáng tác được một bài hát như thế thì đó là cái không khí mà cực kỳ là tuyệt vời.
Đến nay, ca khúc 19 tháng 8 vẫn được xem là một tác phẩm ghi lại chân thực về dấu mốc cách mạng tháng 8.
Bản hùng ca bất hủ mãi âm vang cùng năm tháng.
Cổ vũ, động viên toàn dân tộc Việt Nam vững bước tiến lên trên con đường xây dựng chủ nghĩa xã hội.